Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày đầu tuần sẽ có nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt phổ biến trong khoảng là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ khoảng rạng sáng ngày 29 tháng 6, khu vực sẽ có mưa rào và dông diện rộng trở lại.
Đợt mưa kéo dài khoảng 3 đến 4 ngày, nhiệt độ cũng sẽ giảm dần.
Phổ biến trong khoảng là từ 29 đến 32 độ trong những ngày tiếp theo.
Với các tỉnh Tây Bắc Bộ, trời có nắng nóng cục bộ trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất đạt mức là từ 32 đến 35 độ.
Sau đó từ ngày 29 tháng 6, do rãnh mây dông hoạt động mạnh và hội tụ gió trên cao.
Nên mưa diễn ra diện rộng, cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Do có mưa nên nhiệt độ giảm dần từ thứ tư tuần này, thời tiết chuyển mát mẻ.
Tại Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết nắng gắt vẫn tiếp diễn tại khu vực này.
Với nhiệt độ trưa chiều dao động là từ 35 đến 38 độ, có nơi còn trên 38 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 29 cũng do ảnh hưởng của hình thế gây mưa ở phía Bắc.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ có mưa rào và dông rải rác trở lại.
Cường độ nắng nóng giảm dần và thu hẹp lại.
Khu vực phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nắng nóng vẫn xuất hiện ở các tỉnh phía Bắc từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Phú Yên với nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức là từ 37 đến 38 độ.
Sau đó từ ngày 30 tháng 6 sang những ngày đầu tháng 7.
Mưa sẽ gia tăng và nhiệt độ giảm dần, nắng nóng chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Đối với khu vực Tây Nguyên trong thời đoạn tới, đặc biệt từ ngày 29 tháng 6 trở đi.
Đới gió Tây Nam hoạt động ở cường độ trung bình đến mạnh nên mưa sẽ gia tăng.
Cục bộ có mưa to đến rất to và có dông.
Trong cơn dông thì cần đề phòng có sấm sét cũng như là gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Do có mưa nên nhiệt cũng có xu hướng giảm nhẹ, cao nhất ngày trong khoảng là từ 28 đến 31 độ.
Tương tự tại khu vực Nam Bộ, những cơn mưa sẽ xuất hiện diện rộng từ ngày 29 tháng 6.
Khi đới gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối và đêm, kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Nên người dân cần chú ý đảm bảo an toàn.
Do mưa tăng nên nhiệt độ có xu hướng giảm dần, tiết trời chuyển mát mẻ hơn.